Liên quan đến ca bệnh 867 đã đến Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và Bệnh viện Thanh Nhàn khám.
Sau hai lần được CDC Hà Nội và Bệnh viện Thanh Nhàn lấy mẫu, đến ngày 11 tháng 8 có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Bộ Y tế đã gửi công văn yêu cầu toàn bộ các bệnh viện trên toàn quốc rút kinh nghiệm sâu sắc từ bài học của hai bệnh viện này.
Thực hiện nghiêm các công điện và hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia, Bộ Y tế ban hành trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm sâu sắc từ trường hợp bệnh nhân 867, Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện, cơ sở y tế trên toàn quốc.
Thực hiện nghiêm việc sàng lọc, phân luồng, cách ly, lấy bệnh phẩm xét nghiệm và quản lý các ca nhiễm COVID-19.
Tuyệt đối không để người nghi nhiễm COVID-19 tự ý di chuyển.
Trước đó, bệnh nhân 867 đã đến bệnh viện khám, được phân luồng từ cổng và đưa vào phòng khám COVID-19, chụp X quang có tổn thương phổi.
Tuy nhiên, sau đó thì bệnh nhân đã đi về, vài ngày sau mới đến bệnh viện Thanh Nhàn để khám và được phát hiện mắc COVID-19.
Việc để lọt bệnh nhân mắc COVID-19 đi thăm khám tại bệnh viện sẽ làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở y tế cần thực hiện nghiêm các công điện và hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia, Bộ Y tế ban hành về phòng chống COVID-19.